Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đã đi thăm, chúc Tết, tặng quà các hộ nghèo, gia đình chính sách.
Tại xã Nậm Lành, xã Suối Giàng, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Phát biểu tại buổi thăm và chúc Tết nhân dân.
Đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận đánh giá cao những kết quả về kinh tế xã hội.
Mà tỉnh Yên Bái đã đạt được trong năm 2019 vừa qua.
Đồng chí cũng yêu cầu tỉnh Yên Bái, huyện Văn Chấn cần tiếp tục quan tâm.
Thực hiện tốt công tác an sinh phúc lợi xã hội, xóa đói giảm nghèo.
Nhất là đối với đồng bào vùng cao, vùng dân tộc thiểu số, vùng đặc biệt khó khăn.
Bảo đảm hài hòa với phát triển kinh tế.
Nhân dịp đón Tết Nguyên đán cổ truyền của dân tộc.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cùng lãnh đạo Bộ Công an.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh Yên Bái đã tặng 120 xuất quà cho các gia đình chính sách.
Người có công, hộ nghèo và các cháu học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Đã vượt khó vươn lên trong học tập tại xã Nậm Lành và xã Suối Giàng.